Tính đến thời điểm hiện tại, các điểm bản nằm trong vùng chịu ảnh hưởng nặng nề của trận lũ quét.
Trên địa bàn huyện Mường La, tỉnh Sơn La đã không còn bị cô lập. Đây là thành quả của sức người không.
Nghỉ bất kể ngày đêm, lực lượng chức năng vẫn đang tiếp tục tập trung mở rộng đường để ô tô có thể.
Vào sâu hơn, đồng thời vận chuyển lương thực và nhu yếu phẩm cần thiết hỗ trợ người dân vùng lũ.
Trong đợt lũ vừa qua, toàn bộ con đường dẫn từ đầu xã Nậm Păm đi từ bản Hua Nặm tới bản Hốc.
Trung tâm xã và kéo sâu vào bản Hua Piệng hoàn toàn bị tê liệt. Cách thức di chuyển duy nhất vượt qua.
Các đoạn nước lũ là lội hoặc bằng dây treo và đi bộ. Công tác tiếp cận hiện trường cũng như.
Ứng cứu người dân trong vùng lũ hết sức khó khăn và nguy hiểm. Từ khi nước rút, toàn bộ lực lượng.
Chức năng cũng như người dân đã làm việc không ngừng nghỉ, bắt đầu thông.
Được gần 10 km đường tới những nơi sâu nhất của rốn lũ.

Thứ hai nữa là toàn bộ đường giao thông bị chia cắt. Do vậy là cái địa hình độ dốc cao, rồi một số lòng suối vẫn đang có nước chảy, thì sức người vận chuyển qua đó là cũng còn bị rất nhiều hạn chế. Bên cạnh việc thông tuyến, mở rộng đường cho các phương tiện hỗ trợ vào sâu khắc phục giao thông, lực lượng công an, quân đội, đoàn viên, tình nguyện viên và chính người dân không quản ngại đường xá xa xôi.
Và trắc trở đi bộ nhiều giờ đồng hồ để vận chuyển lương thực.
Thuốc men và nhu yếu phẩm mang tới tận tay những người dân trong vùng nguy hiểm. Mình từ nhà sang cũng về đến điểm đầu, mình đến điểm cuối gần 2-3 tiếng đồng hồ mình mới đến nhà được.
Chúng tôi sẽ cố gắng đi vào được tận trong cùng để tiếp cận được với dân là tốt nhất, chứ chúng tôi không bỏ cuộc.
Ước tính phải mất từ 7 đến 10 ngày nữa, các phương tiện hỗ trợ cần thiết khắc phục giao thông.
Mới có thể tiếp cận được đến những bản sâu nhất của xã Nậm Păm.